Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã diễn ra lễ tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác toàn quốc lần thứ 6 năm 2019.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và đánh giá cao Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã luôn đồng hành cổ vũ cho những giá trị tốt đẹp của lớp trẻ Việt Nam trong thời gian qua.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, đó không chỉ là lý tưởng hoài bão của lớp trẻ đối với đất nước.
Mà còn là niềm tin yêu của Đảng, của nhà nước, của các thế hệ đi trước dành cho lớp trẻ hôm nay.
Sẽ kế tục vững vàng sự nghiệp cách mạng của Đảng và Bác Hồ.
Góp phần đưa Việt Nam sánh vai với các cường quốc Nam Châu như Bác Hồ hằng mong muốn.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn trong thời gian tới, các cấp ủy, tổ chức đảng.
Dành sự quan tâm sâu sắc tới sự phát triển của thanh niên.